Tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là trường hợp cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Hiện tổng số ca mắc COVID-19 là 930 người.
Trong sáng nay cũng đã ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 22 kể từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Trong 930 ca mắc, tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 437 ca.
Số ca còn đang điều trị là 471 ca và số ca tử vong là 22 ca.
Trường hợp tử vong thứ 22, bệnh nhân số 702 là nam, 63 tuổi.
Trần đoán tử vong, sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, viêm phổi do COVID-19 trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 115 858 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 4 182 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 25 952 người.
cách ly tại nhà và nơi lưu trú tám mươi năm bảy trăm hai mươi bốn người